Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu EU Josep Borrell ngày 20 tháng 12 khẳng định.
Khối này sẽ tiếp tục hợp tác với Iran để khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015.
Có tên gọi chính thức là Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA.
Ông Borrell cho biết ông đã có cuộc gặp cần thiết với Ngoại trưởng Iran Hussein Abdollahian ở Jordan.
Trong bối cảnh quan hệ Iran-EU đang xấu đi.
Theo ông Borrell, EU phải giữ liên lạc cởi mở và khôi phục JCPOA trên cơ sở của các cuộc đàm phán ở Viên.
Trước đó, cố vấn cấp cao của nhà lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei nhấn mạnh Tehran sẵn sàng tuân thủ trở lại các cam kết trong JCPOA.
Theo quan chức này, nhiều vấn đề liên quan đã được tháo gỡ nên Iran sẵn sàng trở lại các cam kết trong JCPOA.
Hiện duy nhất vấn đề giám sát còn vướng mắc, đồng thời hy vọng vấn đề này sẽ được giải quyết.
Trong chuyến thăm.
Làm việc tới đây của các chuyên gia thuộc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.